Theo thông tin dự báo khí tượng thủy văn, tại khu vực miền Trung, hiện tượng El Nino có diễn biến phức tạp, gây nắng nóng gay gắt, mực nước ở các hồ thủy điện xuống thấp, ảnh hưởng đến việc cung cấp điện trong mùa khô, trong khi nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Trước tình hình đó, các nhà máy thủy điện và các đơn vị điều độ, cung ứng điện đã có nhiều giải pháp quyết liệt để bảo đảm cung cấp đủ điện trong mùa khô năm 2023.
Hồ chứa thủy điện Sông Tranh 2 là một trong 4 hồ chứa lớn nhất tỉnh Quảng Nam đến thời điểm hiện nay. Mặc dù gần 3 tháng nay, ở khu vực thượng lưu đầu nguồn không có mưa.
Lưu lượng nước về hồ hiện tại chỉ ở mức 23 mét khối trên giây. Song nhờ chủ động tích nước, điều tiết nước qua phát điện hợp lý, cắt cử công nhân vận hành 24 trên 24.
Ưu tiên những giờ cao điểm nên đến thời điểm sáng ngày 22 tháng 4 năm 2024, mực nước tại lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 đang ở cao trình là 170,27 m, cao hơn mực nước quy định của quy trình liên hồ là 167,6 cho đến 169,8 m.
Từ đầu tháng 4 đến nay, thực hiện lệnh điều độ của Trung tâm Điều độ điện A0 và quy trình vận hành liên hồ chứa 1865 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến thời điểm hiện tại, tổng lượng nước hữu ích còn lại của hồ là 424 triệu mét khối. Lượng nước này kết hợp.
Với nước về hồ trong thời gian tới sẽ góp phần rất lớn trong việc sản xuất điện, bảo đảm an ninh năng lượng và cấp nước hạ du cao điểm mùa cạn năm 2024.
Trong thời gian vừa qua thì nhà máy thủy điện Sông Tranh 2 đã luôn vận hành tuân thủ đúng theo các cái quy trình quy định do các cấp ban hành.
Luôn thực hiện đúng cái phương thức vận hành do Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia A0.
Cũng như là trung tâm điều độ hệ thống điện miền Trung A3.
Và kết quả thì nhà máy luôn vận hành an toàn, tin cậy và không có cái sự cố cháy nổ hay là bất kỳ sự cố gì xảy ra.
Để bảo đảm việc vận hành hồ chứa và cung cấp điện, công ty đã chủ động trong công tác duy tu, bảo dưỡng các hệ thống thiết bị của nhà máy.
Kịp thời phát hiện và xử lý các khiếm khuyết, hư hỏng ảnh hưởng đến độ tin cậy vận hành của nhà máy.
Qua đó nâng cao hệ số sẵn sàng, đáp ứng phương thức huy động điện của Trung tâm Điều độ Quốc gia.
Bảo đảm yêu cầu cấp nước qua phát điện trong mùa cạn năm 2024.
Trước nhận định sẽ có khả năng xảy ra hiện tượng hạn hán và nắng nóng trên diện rộng.
Thì công ty thủy điện Sông Tranh đã chủ động phối hợp với các cấp chính quyền địa phương.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam để lập kế hoạch vận hành tích nước hồ phục vụ cho đảm bảo nước.
Bên cạnh đó, trong quá trình vận hành, công ty thường xuyên cập nhật tình hình thủy văn.
Để điều chỉnh lưu lượng xả xuống hạ du thông qua phát điện, đảm bảo phù hợp với nhu cầu sử dụng nước của địa phương.
Công ty cũng triển khai đồng bộ các giải pháp như nâng cao độ tin cậy, đảm bảo tổ máy vận hành an toàn liên tục.
Và vận hành điều tiết hồ chứa đảm bảo thực hiện đúng theo quy trình vận hành liên hồ chứa do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Ngoài ra, công ty thường xuyên theo dõi diễn biến khí tượng thủy văn lưu vực hồ chứa.
Tình hình cung cấp điện của hệ thống điện để xây dựng phương án vận hành hồ chứa tối ưu nhất.
Bảo đảm hài hòa giữa phát điện và cấp nước hạ du.
Quảng Nam hiện có 30 dự án thủy điện vừa và nhỏ với tổng công suất theo thiết kế là 47,56 MW.
Điện lượng bình quân đạt 1.946,72 triệu kWh một năm.
Với mật độ thủy điện nhiều như vậy, nên khi hiện tượng thời tiết Enino gây ra đợt nắng nóng cao điểm ở khu vực miền Trung Tây Nguyên đã mang lại nhiều mối lo lớn.
Trên hệ thống sông Vu Gia hiện có các nhà máy thủy điện lớn như sông Bung, A Vương cũng đã phối hợp để khai thác tiết kiệm nguồn nước.
Bảo đảm hài hòa giữa việc điều tiết mực nước theo biểu đồ, đáp ứng nhiệm vụ, yêu cầu cấp nước về hạ du.
Và sản xuất điện theo đúng nhu cầu thực tế, mục tiêu giữ mực nước hồ ở mức cao nhất có thể. Với cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, của EVN và cũng như là của Tổng công ty Phát.

Quảng Nam đã đưa ra nhiều giải pháp ứng phó phù hợp với từng thời điểm để vừa bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, vừa phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tại khu vực thành phố Đà Nẵng, dự báo sản lượng điện nhận ngày cực đại đạt 13,7 triệu kWh, tăng 7,0% so với năm 2023.
Sản lượng điện nhận năm 2024 ước đạt 3,56 tỷ kWh, tăng 6,5% so với.
Để ứng phó với mùa khô năm nay, Công ty Điện lực Đà Nẵng đã triển khai công tác sửa chữa, bảo trì, đẩy nhanh đầu tư xây dựng lưới điện.
Từ những tháng đầu năm 2024, Điện lực Đà Nẵng đã thực hiện nhiều hạng mục cải tạo, đầu tư, nâng cấp, triển khai các công trình hiện đại hóa, tự động hóa lưới điện, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trung hạ thế, đặc biệt là các công trình cần thiết phải đưa vào vận hành trước hè năm 2024.
Ngoài ra, công ty đã xây dựng mới nhiều đường dây trung hạ áp, nâng tiết diện dây dẫn, nối lưới giữa các xuất tuyến nhằm san tải, nâng cao khả năng cung cấp điện, khả năng liên kết lưới điện và linh hoạt truyền tải qua lại với nhau tại các khu vực Hải Châu, Thanh Khê, Cẩm Lệ và Liên Chiểu.

ngoài ra công ty đã xây dựng mới nhiều đường dây trung hạ thế đặc biệt là các công trình cần thiết phải đưa vào vận hành trước hè năm hai nghìn hai mươi bốn

Tháng 4 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ về việc triển khai quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các giải pháp bảo đảm cung ứng điện trong thời gian cao điểm năm 2024, Bộ Công Thương đã chỉ đạo các tập đoàn, tổng công ty, chủ đầu tư các nhà máy điện thực hiện 12 nhóm giải pháp lớn, trong đó nhấn mạnh vai trò của công tác tiết kiệm điện, sử dụng năng lượng tiết kiệm, các giải pháp để vận hành tối ưu hệ thống điện, bảo đảm thường xuyên, liên tục và giảm tổn thất kỹ thuật tốt nhất.
Chỉ đạo các nhà máy điện, các đơn vị quản lý vận hành lưới điện rà soát tình trạng thiết bị, khắc phục các khiếm khuyết của thiết bị, bảo đảm sẵn sàng vận hành, sản xuất, phục vụ cho cung ứng điện.
Vận hành tối ưu các nhà máy thủy điện, đặc biệt là các nhà máy thủy điện lớn, duy trì mực nước cao các hồ chứa thủy điện để sẵn sàng đáp ứng nhu cầu điện mùa khô năm 2024.
Bên cạnh đó, tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình vận hành của hệ thống điện quốc gia, chỉ đạo các đơn vị chức năng bám sát tình hình nhu cầu phụ tải, thời tiết và thực tế vận hành để có các phương thức cung cấp điện.